Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hai vợ chồng làm điều dại dột trong nhà kho ở Thanh Hóa.
Mới đây, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Công Liêm cho biết.
Cơ quan công an đang giữ lá thư tuyệt mệnh của đôi vợ chồng để phục vụ cho công tác điều tra.
Theo nội dung bức thư tuyệt mệnh của hai vợ chồng để lại, do nợ nần vào bước đường cùng không lối thoát.
Vợ chồng tôi ra đi không liên quan tới ai, mong mọi người thông cảm tha thứ.
Mong mọi người xóa nợ và những người còn nợ trả lại tiền cho con chúng tôi.
Cuối thư mong người thân chăm sóc hai con nên người.
Sáng ngày 10 tháng 4, người dân phát hiện hai vợ chồng anh LVT sinh năm 1981 và chị HTH sinh năm 1990.
Tại thôn Lộc Tuy, xã Công Liêm, huyện Nông Cống, Thanh Hóa.
Làm điều dại dột tại nhà kho đối diện nhà chính của hai nạn nhân.
Tại hiện trường, công an tìm thấy lá thư tuyệt mệnh của hai nạn nhân.
Nhiều hàng xóm sống cạnh cặp nhà vợ chồng xấu số cho biết.
Mấy hôm nay thấy sinh hoạt của vợ chồng anh Tê vẫn diễn ra bình thường.
Anh Tê làm trên xã, còn chị Hát mở hàng tạp hóa, buôn bán rau củ, gạo, bột tại nhà.
Theo thông tin người thân các nạn nhân cho biết, trước khi xảy ra sự việc.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 4, chị Hát có nhắn tin với chị gái ruột sống gần đó với nội dung.
Hiện vợ chồng đã cùng đường, không thể tiếp tục sống nữa, mong anh chị cưu mang hai cháu nhỏ.
Đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, sau khi đọc được tin nhắn.
Thấy có chuyện chẳng lành nên vợ chồng chị gái nạn nhân đã đến nhà em gái gọi cửa.
Nhưng không ai trả lời.
Sau khi phá cửa vào thì phát hiện hai vợ chồng đã tử vong cùng lá thư tuyệt mệnh.
Ngày 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và làm việc đối với ông Nguyễn Bảo Sinh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Long Xuyên do liên quan đến vụ án vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh phê chuẩn.
Trước đó, ngày 31 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Huỳnh Lê Phong, 61 tuổi, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên với cùng tội danh trên.
Cùng bị khởi tố bắt tạm giam có Nguyễn Thanh Phong, 36 tuổi, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Nguyễn Thiện Thanh, 48 tuổi, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Sau đó, cơ quan điều tra đã triệu tập 15 cá nhân đang công tác tại Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên, Trung tâm Phát triển Quỹ đất, Văn phòng đăng ký đất đai để làm rõ vụ án.
Trong đó có ông Nguyễn Bảo Sinh.
Do có nhiều cán bộ nhân viên bị triệu tập điều tra, ảnh hưởng tới hoạt động giải quyết thủ tục hành chính cho người dân.
Lãnh đạo Văn phòng đăng ký đất đai thành phố Long Xuyên đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố có giải pháp hỗ trợ.
Liên quan đến vụ nữ sinh bị lột đồ tấn công ở Quảng Bình.
Ngày 12 tháng 4, thông tin từ Công an huyện Quảng Trạch, Quảng Bình cho biết.
Đơn vị đã triệu tập nhóm người có hành vi hành hung nữ sinh trên địa bàn.
Lực lượng công an xác định TTCN sinh năm 2008, trú tại xã Quảng Hợp, huyện Quảng Trạch, là người tấn công nữ sinh trong clip.
N đã bỏ học, đi cùng N trong hôm xảy ra vụ việc còn có nữ sinh.
NTHN sinh năm 2011, chú xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Và 5 nam sinh gồm LTD sinh năm 2010, LTG sinh năm 2019, LVT sinh năm 2006, cùng chú xã Quảng Phú.
DDT, PNS cùng sinh năm 2009, cùng chú xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch.
TTCN cho biết đã hẹn hai nữ sinh NTH và PAC cùng sinh năm 2009, chú xã Quảng Châu đến bãi đất trống thuộc xã Quảng Tùng để giải quyết mâu thuẫn.
T T C N và N T H N lao vào tấn công, làm nhục danh dự H và C.
Những người xung quanh không can ngăn mà còn hô hào cổ vũ.
Riêng LTD dùng điện thoại cá nhân quay clip và đăng tải lên một nhóm kín trên mạng xã hội.
Hiện tại vụ việc đang được công an huyện Quảng Trạch tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sáng ngày 12 tháng 4, trên tuyến đường quốc lộ 37 mới đoạn qua xã Nhân Hòa, huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một nữ sinh thiệt mạng.
Được biết, khi đang điều khiển xe máy điện đi trên đường trục xóm hướng ra quốc lộ 37 mới.
Xe của nữ sinh bất ngờ va chạm với xe đưa đón cán bộ công nhân viên và nữ sinh tử vong tại chỗ.
Sự việc xảy ra vào khoảng 6 giờ 45 phút sáng nay.
Nạn nhân là Trần Thị Mai Hát sinh năm 2008, trú tại thôn Nhân Mục, xã Nhân Hòa, huyện Vĩnh Bảo.
Đang là học sinh lớp 10 C11 trường Trung học phổ thông Vĩnh Bảo.
Theo thông tin ban đầu, Hát đang điều khiển xe máy điện đi trên đường trục xóm hướng từ thôn Nhân Mục sang thôn Mai Sơn Đáy.
Qua quốc lộ 37 mới thì bất ngờ va chạm với xe ô tô đưa đón cán bộ công nhân viên.
Do anh Đỗ Quang Đoan, chú tại xã Thái Thượng, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, điều khiển chạy.
Hậu quả nữ sinh Trần Thị Mai Hát tử vong tại hiện trường, xe máy điện hư hỏng nặng.
Sự việc xảy ra trên đoạn quốc lộ 37 hướng từ Nhân Hòa ra quốc lộ 10.
Hiện đang trong giai đoạn thi công chưa hoàn thiện.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, mới đây, sau vụ nữ sinh tại Quảng Bình bị một nhóm người tấn công lột đồ.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Quảng Trạch đã tìm hiểu và xác nhận.
Còn có một nữ sinh khác cũng bị tấn công vào tối hôm xảy ra vụ việc.
Chiều ngày 11 tháng 4, ông Trần Hiếu Nghĩa, Phó trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Quảng Trạch, Quảng Bình.
Xác nhận trong vụ nữ sinh trung học cơ sở trên địa bàn bị nhóm người tấn công lột đồ.
Ngoài em này, còn một em nữ sinh khác cũng bị nhóm này tấn công.
Ông Nghĩa cho biết, qua tìm hiểu, tối hôm đó, ngoài nữ sinh trong đoạn clip ghi lại.
Còn một nữ sinh khác cũng bị nhóm người này tấn công.
Tuy nhiên, nữ sinh này bị tấn công nhẹ hơn và không có clip ghi lại.
Hiện tại, vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng huyện Quảng Trạch điều tra.
Xác minh những người tham gia tấn công hai học sinh.
Riêng nữ sinh bị tấn công trong đoạn clip hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình.
Qua thăm khám, nữ sinh này bị chấn thương mềm ở vùng ngực, đầu, tinh thần vẫn còn hoảng loạn.
Và đang được các y bác sĩ và người nhà chăm sóc theo dõi.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh một nữ sinh bị một nhóm người tấn công.
Lột đồ chửi rủa. Dù nữ sinh đã van xin nhưng vẫn bị nhóm người này làm trò xấu xa.
Vụ việc xảy ra tại bãi biển thuộc xã Quảng Phú.
Nhóm người đứng xung quanh xem và cổ vũ, cười đùa là học sinh tại xã Cảnh Dương và Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Nữ sinh bị tấn công là học sinh trung học cơ sở trú tại xã Quảng Châu cùng huyện.
chiều ngày mười một tháng bốn
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An đã báo cáo Công an thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Toàn bộ sự việc nhân viên của bệnh viện bị nhóm 4 người tấn công dẫn đến thương tích.
Được biết, sau khi xảy ra vụ việc, nhóm 4 thanh niên còn đập phá tài sản, làm nhiều bệnh nhân hoảng sợ.
Theo báo cáo, khoảng 22 h 20 phút tối ngày 10 tháng 4.
Anh BQT, 31 tuổi, là nhân viên Bệnh viện Đa khoa Long An.
Đang làm nhiệm vụ trực trước cửa khoa chuẩn đoán hình ảnh của bệnh viện.
Tọa lạc số 211 Nguyễn Thông, phường 3 thành phố Tân An.
Thời điểm này trên hành lang xuất hiện nhóm bốn thanh niên đi vào, tiếp cận trực tiếp với anh Tê.
Bất ngờ, các đối tượng cầm ghế inox có sẵn trong phòng khoa chuẩn đoán hình ảnh.
Xông vào tấn công anh Tê.
Dù cố gắng chạy thoát ra ngoài nhưng anh Tê vẫn bị vây lại.
Nhóm đối tượng tiếp tục đập hư màn hình vi tính.
Hiện đang sử dụng chuẩn đoán hình ảnh bệnh nhân.
Bẻ một cửa kính phòng kỹ thuật kích thước 70 cm x 120 cm x 0,5 cm.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Tân An nhanh chóng có mặt.
Xác định 4 đối tượng ngụ huyện Thủ Thừa, Long An trực tiếp thực hiện.
Trong đó có một thanh niên đã trong trạng thái sử dụng rượu bia.
Công an đang tiếp tục lập hồ sơ để làm rõ hành vi vi phạm.
Đối với nhân viên T do chấn thương phải đưa vào khoa ngoại của bệnh viện điều trị.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được công an xác minh điều tra làm rõ.
Liên quan đến phiên xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát.
Để đảm bảo công tác thi hành án, hội đồng xét xử tuyên buộc công ty Quốc Cường Gia Lai.
Hoàn trả lại hơn 2.800 tỷ đồng đã nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Buộc 5 công ty và 5 cá nhân hoàn trả, nộp lại hơn 9.000 tỷ đồng.
Tiếp tục kê biên nhiều bất động sản cổ phần.
Chiều ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu tuyên án với bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và 85 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Trong vụ án này, hội đồng xét xử tuyên phạt bà Lan mức án tử hình.
Tội tham mô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ.
20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt cho ba tội danh trên là án tử hình.
Về trách nhiệm dân sự, xử lý vật chứng, xử lý tài sản kê biên, phong tỏa trong vụ án.
Hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bồi hoàn toàn bộ thiệt hại đối với 1.243 khoản vay còn dư nợ tại SCB.
Khấu trừ đi số tiền các bị cáo đã nộp lại.
Buộc bị cáo bồi hoàn số tiền hơn 673.000 tỷ đồng.
Để bảo đảm thi hành án cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong toàn bộ vụ án, hội đồng xét xử buộc 6 công ty và 2 cá nhân nộp lại tiền.
Cụ thể, buộc công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả số tiền đã nhận từ bà Lan là hơn 2.800 tỷ đồng.
Buộc công ty cổ phần địa ốc Hồng Phát.
Phải nộp lại số tiền hơn 2.300 tỷ đồng.
Buộc công ty Phú An, bà Phan Thị Phương Thảo nộp lại số tiền 145,2 tỷ đồng.
Và 1.000 lượng vàng SJC để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong toàn bộ vụ án.
Buộc bà Mai Ngọc Nga nộp lại số tiền 19,3 tỷ đồng.
Buộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển và kinh doanh nhà.
Hoàn trả số tiền 400 tỷ đồng để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ bồi hoàn cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong toàn bộ vụ án.
Buộc công ty cổ phần TNH Hạ Long và công ty Âu Lạc nộp lại số tiền hơn 6.000 tỷ đồng.
Tiếp tục kê biên, tạm giữ đối với các bất động sản cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ tiết kiệm.
Các tài sản khác của công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tiền hộ của các bị cáo, những người có liên quan khác.
Tiếp tục kê biên đối với 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Giao cho C03 Bộ Công an để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý liên quan đến hành vi sai phạm.
Của một số đối tượng đứng tên hộ tài sản cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đồng thời, tiếp tục kê biên đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hồ Chí Minh.
Diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Giao C03 tiếp tục điều tra làm rõ để giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Liên quan đến vụ tai nạn làm ba người của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai tử vong.
Ngày 11 tháng 4.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai cho biết vừa ban hành cáo trạng.
Truy tố tài xế gây ra vụ tai nạn.
Theo đó, tài xế Đinh Tiến Bình, chú huyện Chư Pưh, Gia Lai.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Cáo trạng xác định chiều ngày 12 tháng 8.
Tài xế Đinh Tiến Bình lái xe chở đá lưu thông trên quốc lộ 14.
Theo hướng từ huyện Chư Pư đi thành phố Pleiku.
Khi đến địa phận thôn Tao Trò, Bình Phước.
Xe tải từ làn đường bên phải sang phần đường bên trái.
Để vượt xe ô tô con của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai.
Do anh Nguyễn Tú Sinh lái đang đi trước cùng chiều.
Do vượt xe không đảm bảo an toàn, xử lý kém.
Nên xe tải đã tông vào đuôi xe ô tô con.
Làm xe này mất kiểm soát quay ngang.
Sau đó xe tải của tài xế Bình tiếp tục tông vào thân xe.
Đẩy xe này sang làn đường bên trái.
Và tông vào xe tải do tài xế Nguyễn Tấn Sồn điều khiển.
Chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn làm ba người trên ô tô con tử vong tại chỗ.
Và một người bị thương nặng.
Tổn hại sức khỏe 44%.
Ngoài ra, ba ô tô hư hỏng, gây thiệt hại hơn 284 triệu đồng.
Cụ thể, ba nạn nhân tử vong là.
Huấn luyện viên Dương Minh Ninh.
Cầu thủ Paulo Madeira Oliveira.
Quốc tịch Brazil, bác sĩ Đào Trọng Trí.
Của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai.
Sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan công an kiểm tra nồng độ cồn.
Và ma túy đối với ba lái xe đều âm tính.
Thời điểm gây tai nạn, tốc độ của xe tải là 55 km trên giờ.
Thưa quý vị, mới đây mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại hình ảnh.
Cán bộ trường có hành vi thiếu chuẩn mực với một nữ sinh trong trường.
Ngay sau đó, Ủy ban Nhân dân quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng.
Đã chỉ đạo cơ quan chức năng xác minh xử lý cán bộ này.
Chiều ngày 11 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đã chỉ đạo ngành chức năng vào cuộc xác minh xử lý thông tin.
Liên quan đến đoạn clip đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Ghi lại cảnh người đàn ông có những hành vi không chuẩn mực.
Đối với các học sinh nữ của trường trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật.
Liên quan đến sự việc, bà Ngô Thị Thanh Hoa, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật.
Cho biết người đàn ông trong clip là cán bộ của trường và hiện bị tạm đình chỉ công tác.
Trước đó, sáng ngày 11 tháng 4, một tài khoản mạng xã hội Facebook.
Đăng tải hai đoạn clip với tiêu đề.
Đà Nẵng chấn động, thầy giáo làm gì đó học sinh tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật.
Trong đoạn clip dài 1 phút 44 giây, người đàn ông đứng đối mặt lớn tiếng hỏi hai học sinh nữ.
Liên quan đến một vụ đánh nhau.
Chưa dừng lại, người đàn ông này còn có những hành động không chuẩn mực.
Như túm cổ áo nữ sinh kéo ra xa rồi đẩy ép học sinh vào sát tường.
Áp sát mặt vào học sinh nói điều gì đó.
Clip cũng ghi lại cảnh người đàn ông có hành động vuốt tóc, đánh vào tay học sinh.
Liên tục lớn tiếng.
Clip đăng tải thu hút nhiều bình luận.
Trong đó thể hiện sự không đồng ý với thái độ, cách hành xử của người đàn ông với các nữ sinh.
Thưa quý vị, liên quan đến việc một quân nhân gây tai nạn khiến nữ sinh tử vong.
Ngày 11 tháng 4, Tòa án quân sự quân khu 5 tại thành phố Đà Nẵng.
Mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với Hoàng Văn Minh, 38 tuổi.
Cựu thiếu tá thuộc Trung đoàn 937 về tội vi phạm các quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, sáng ngày 28 tháng 6 năm 2022, ông Minh lái ô tô 7 chỗ.
Chở một số người trong gia đình, trong đó có bà Huỳnh Thị Kim Hằng, vợ ông Minh.
Và ông Phạm Văn Võ, chồng người dì ruột của ông Minh.
Đi trên đường 16 tháng 4, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trong khi lưu thông, xe ông Minh đã tông vào xe máy chạy cùng chiều của em Hồ Hoàng Anh, 18 tuổi.
Đang trên đường đi lấy giấy báo thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cú va mạnh khiến nữ sinh bị hất văng vào cột điện tử vong.
Xuống xe kiểm tra, ông Minh thấy nữ sinh bị thương liền đưa đi cấp cứu.
Đáng nói là sau đó ông Minh nhờ ông Võ nhận giúp là người lái xe.
Làm việc với cơ quan công an, ông Võ nhận là người lái ô tô gây tai nạn.
Và có bà Huỳnh Thị Kim Hằng xác nhận điều này.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ án, cơ quan chức năng xác định.
Ông Minh mới là người lái xe gây tai nạn.
Sau khi vào cuộc, cơ quan chức năng xác định Hoàng Văn Minh trong khi điều khiển ô tô.
Đã sử dụng điện thoại, thiếu tập trung quan sát, không đảm bảo an toàn trong quá trình chuyển hướng.
Để xảy ra va chạm với xe máy của cháu Hoàng Anh khiến nạn nhân tử vong.
Còn ông Võ và bà Hằng khai báo gian dối.
Tháng 12 năm 2023, Tòa án quân sự khu vực 2 quân khu 5 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đưa vụ án ra xét xử.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt Hoàng Văn Minh 14 tháng tù.
Buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền 254 triệu đồng.
Sau đó, bị cáo Hoàng Văn Minh có đơn kháng cáo, trong đó có nội dung xin giảm án và xin hưởng án treo.
Đại diện của bị hại cũng có đơn kháng cáo, cho rằng bản án sơ thẩm đánh giá không đúng tính chất.
Mức độ hậu quả hành vi phạm tội của bị cáo chưa mang tính chất răn đe.
Bên cạnh đó, mức bồi thường thiệt hại dân sự không phù hợp.
Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 11 tháng 4, bị cáo Minh có đơn trình bày xin được thỏa thuận dân sự.
Hội đồng xét xử đã công bố nội dung đơn, đồng thời tạo điều kiện để hai bên thỏa thuận.
Tuy nhiên, phía bị hại không chấp nhận.
Bị cáo Minh bày tỏ sự ăn năn hối hận, thừa nhận lỗi chính gây ra vụ tai nạn là do bản thân bất cẩn, thiếu quan sát.
Bị cáo nhiều lần cúi đầu xin lỗi gia đình bị hại.
Phía đại diện gia đình bị hại vẫn giữ nguyên nội dung kháng cáo, đề nghị tăng hình phạt đối với bị cáo Minh, tăng số tiền bồi thường.
Sau khi xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử xét thấy, tại phiên tòa hôm nay, bị cáo không cung cấp thêm được tài liệu chứng cứ nào mới.
Do đó, không có cơ sở để xem xét áp dụng giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Mức án mà cấp sơ thẩm tuyên là đúng người đúng tội, đúng pháp luật.
Vì vậy, hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo của bị cáo, tuyên giữ nguyên mức hình phạt 14 tháng tù.
Đồng thời, hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo, tăng hình phạt đối với bị cáo của đại diện bị hại.
Sửa một phần nội dung bản án sơ thẩm, tăng mức bồi thường cho đại diện bị hại với số tiền 306 triệu đồng.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã có văn bản chỉ đạo công an huyện xác minh xử lý nghiêm hành vi của nhóm thanh niên đi xe máy chở bà.
Không đội mũ bảo hiểm và lạng lách đánh võng trên đường.
Hành vi của nhóm thanh niên trên gây mất trật tự an ninh, an toàn giao thông và nguy hiểm cho người đi đường.
Thách thức pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 4, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh 9 thanh niên nam nữ.
Đi trên ba xe máy, mỗi xe chở ba người, nhưng những người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm.
Lưu thông trên tuyến đường Trần Hưng Đạo, thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
Theo hình ảnh từ đoạn clip, khi lưu thông đến gần ngã tư, thấy có xe phía trước chạy ngang qua đường.
Thì một thanh niên trong nhóm cho xe vượt lên rồi lạng lách đánh võng.
Đặc biệt trong quá trình lưu thông, nhóm thanh niên này còn liên tục cười đùa, giễu cợt và dàn hàng ba.
Chiếm lối đi của xe ô tô, khiến những người tài xế phương tiện đi sau phải chạy dè chừng.
Đoạn clip sau đó được người dân đưa lên mạng xã hội Facebook, thu hút hàng trăm lượt tương tác bình luận.
Nhiều người bày tỏ bức xúc trước hành động gây mất an toàn giao thông của nhóm nam nữ này.
Và đề nghị cơ quan chức năng xử lý.
Trước đó tại Quảng Ninh cũng đã xảy ra một vụ việc, một xe máy kẹp ba đi trên đường xảy ra va chạm nghiêm trọng với xe tải.
Theo hình ảnh được camera an ninh ghi lại cho thấy, vào khoảng 14 h 47 phút ngày 24 tháng 12.
Tại một ngã tư, khi chiếc xe tải từ từ di chuyển qua đường, lúc này từ phía đường giao cắt.
Với tốc độ cao bất ngờ lao tới, đâm thẳng vào đuôi xe tải.
Va chạm mạnh khiến cho người ngồi trên xe máy ngã văng xuống đường, chiếc xe máy hư hỏng nặng.
Chứng kiến vụ việc, người dân gần đó đã ngay lập tức báo cho lực lượng chức năng hỗ trợ đưa người bị nạn tới bệnh viện cấp cứu.
Thông tin ban đầu xác định tài xế điều khiển xe tải là anh NVN sinh năm 1977, trú tại xã Sông Khoai.
Chiếc xe máy thời điểm gặp nạn chở theo ba người, hậu quả khiến một nạn nhân tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương nặng.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Quảng Yên tiếp tục điều tra làm rõ.
Là đường đơn trong ngắn hạn và đường đôi trong dài hạn.
Bề rộng đường dây theo khổ tiêu chuẩn là 1.435 mm.
Đề xuất cung đường sắt này sẽ chạy chung tàu khách và tàu hàng với tốc độ 160 km/h, chưa đạt chuẩn đường sắt tốc độ cao.
Về tốc độ chạy tàu, tuyến đường này chạy chung tàu khách và tàu hàng nên sẽ bị khống chế về vận tốc.
Bên cạnh đó, tuyến đường bộ cao tốc chạy song song đã đáp ứng giải tốc độ từ 80 đến 120 km/h.
Hiện thời gian đi đường cao tốc từ Lào Cai đến Quảng Ninh mất khoảng 6 giờ.
Để nâng cao lợi thế cạnh tranh, thời gian đi bằng đường sắt sẽ phải rút xuống khoảng 4 đến 5 giờ.
Tư vấn kiến nghị vận tốc thiết kế của tuyến đường là 160 km/h.
Có thiết kế dự phòng cho việc nâng tốc độ lên 200 km/h trong tương lai.
Đây sẽ là đường sắt chính kết nối các khu kinh tế và khu công nghiệp lớn, cảng biển lớn.
Đồng thời liên vận sang Trung Quốc theo chiến lược hai hành lang một vành đai của Việt Nam.
Và sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc Việt Nam.
Với vị thế đó, tuyến đường này sẽ thu hút một lượng vận.
Tải hàng hóa và hành khách lớn.
Vì vậy, tư vấn kiến nghị lựa chọn giải pháp điện khí hóa tuyến đường.
Và áp dụng sức kéo điện ngay từ giai đoạn đầu.
Đường sắt Lào Cai Hà Nội Hải Phòng Quảng Ninh có khối lượng vận tải dự báo trong ngắn hạn.
2040 là 11 triệu khách trên một năm, 16 đôi tàu khách trên một ngày đêm.
Và 7,28 triệu tấn hàng trên một năm, 7 đôi tàu hàng trên một ngày đêm.
Trong dài hạn, năm 2050, 14,6 triệu khách trên một năm.
Đôi tàu khách trên một ngày đêm và 16,05 triệu tấn hàng trên một năm.
Đôi tàu hàng trên một ngày đêm.
Tư vấn nghiêng về phương án tách riêng đường cũ khổ 1.000 mm với đường mới khổ 1.435 mm.
Để tránh tồn tại, nhược điểm khi lồng hai khổ đường với nhau.
Đảm bảo sự phát triển ổn định lâu dài cho tuyến đường.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Hai tháng 4, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh tài xế một hãng.
Và ô tô công nghệ lao vào ẩu đả.
Qua tìm hiểu, vụ việc xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 4.
Tại cầu Kênh Tẻ, hướng quận 4 đi quận 7.
Theo clip, vụ ẩu đả xảy ra giữa tài xế hãng xe taxi xanh SM.
Và một tài xế ô tô công nghệ khác.
Cả hai dừng xe ngay trên cầu kênh Tẻ, sau đó lao vào ẩu đả.
Thời điểm trên có người dân vào can ngăn.
Tuy nhiên, hai nam tài xế vẫn tiếp tục hành vi giữa trời trưa nắng.
Hậu quả, nam tài xế taxi xanh SM bị thương vùng mặt, giao thông khu vực ùn ứ.
Theo người dân, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn.
Trong lúc hai tài xế tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt sau đó.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Tối ngày 11 tháng 4, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Lập chốt xử lý vi phạm nồng độ cồn trên đường Lê Đức Thọ, Hàm Nghi, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Thời gian làm việc của tổ công tác từ 20 giờ cùng ngày đến 0 giờ ngày 12 tháng 4.
Lúc 20 h 45 phút, tổ công tác phát hiện xe máy mang biển kiểm soát 38C1 145XX.
Do một người đàn ông điều khiển.
Phía sau chở theo một bà bầu nên dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, cảnh sát giao thông phát hiện.
Người đàn ông điều khiển xe máy vi phạm ở mức 0,040 mg trên lít khí thở.
Tại chốt cảnh sát giao thông, danh tính người này được làm rõ là anh DCT.
Sinh năm 1986, quê Hải Dương.
Nói với tổ công tác, anh Tê cho biết.
Tối cùng ngày, anh có đưa vợ đi ăn tối và đang trở về nhà.
Tuy nhiên trong bữa ăn anh có sử dụng một chút rượu.
Đáng nói, sau khi sử dụng rượu, anh Tê vẫn dùng xe máy để chở vợ mình mang bầu ngồi sau.
Thiếu tá Doãn Hữu Văn, tổ trưởng tổ công tác cho biết.
Với vi phạm kể trên, anh Tê sẽ bị xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 11 tháng và tạm giữ phương tiện đến 7 ngày làm việc.
Trong ngày 11 tháng 4 vừa qua, nhiều người dùng iPhone tại Việt Nam.
Gặp tình trạng thiết bị yêu cầu xác thực tài khoản Apple ID lạ.
Trên các group mạng xã hội về công nghệ.
Chủ đề này được nhiều người quan tâm và tỏ ra lo lắng.
Về một cuộc tấn công mạng nhắm vào người dùng iPhone.
Nhiều tài khoản mạng xã hội còn đăng tải với nội dung.
Góc cảnh báo, mọi người xài iPhone đột nhiên màn hình hiện lên.
Xác minh ID Apple thì bấm hủy hoặc để sau nhé.
Apple ID lạ, đừng nhấn cài đặt, đang có chiêu hack iPhone.
Nhiều chủ tài khoản mạng xã hội liên tiếp chia sẻ các thông tin cảnh báo tương tự.
Bất chấp việc xác thực những nội dung này.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, các chuyên gia an ninh mạng.
Đều chưa có ghi nhận về cuộc tấn công nào thông qua việc hiện thông báo xác minh ID Apple.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân cần hết sức cảnh giác.
Không nên chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng.
Ông Vũ Ngọc Sơn, giám đốc kỹ thuật Công ty Cổ phần Công nghệ An ninh mạng Quốc gia.
NCS cho biết cảnh báo này là thông tin giả.
Theo ông Sơn, cảnh báo này đưa ra cùng lúc với thông tin từ Apple.
Cảnh báo người dùng iPhone tại hơn 90 quốc gia.
Về các cuộc tấn công phần mềm gián điệp có chủ đích.
Nên khiến rất nhiều người tin rằng đó là tin thật.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo số 160 TB VPCP.
ngày mười một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi bốn
Kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp.
Về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Theo thông báo, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tập trung thực hiện nghiêm các quy định tại Nghị định số 24/2012 NDCP.
Ngày 3 tháng 4 năm 2012 của Chính phủ.
Nghị định 24 về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Trong đó theo dõi sát diễn biến giá vàng thế giới, trong nước.
và theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao.
Với các công cụ điều kiện đã có.
Chủ động thực hiện kịp thời, hiệu quả các giải pháp, công cụ điều hành thị trường vàng.
Theo quy định để can thiệp kịp thời, xử lý ngay và luôn tình trạng giá vàng miếng trong nước.
Và giá vàng quốc tế chênh lệch ở mức cao.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai, minh bạch, hiệu quả.
Thủ tướng yêu cầu đặt lợi ích chung của quốc gia dân tộc lên trên hết.
Trước hết, khuyến khích sản xuất và xuất khẩu vàng trang sức mỹ nghệ.
Tạo công ăn việc làm, sinh kế cho người lao động.
Ngân hàng Nhà nước khẩn trương thực hiện ngay các biện pháp, công cụ theo quy định pháp luật.
Nhất là Nghị định 24 để quản lý, điều hành chặt chẽ, hiệu quả.
Kịp thời nguồn cung cho sản xuất vàng miếng, vàng trang sức mỹ nghệ.
Phù hợp với diễn biến thị trường, bảo đảm hoạt động giao dịch trên thị trường được quản lý.
Kiểm soát chặt chẽ bằng các công cụ đã có, không ảnh hưởng đến tỷ giá.
Dự trữ ngoại hối nhà nước, không để xảy ra tình trạng trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá.
Ngân hàng Nhà nước xử lý thu hồi ngay giấy phép hoạt động đối với doanh nghiệp.
Không thực hiện nghiêm quy định của pháp luật.
Chỉ còn chưa đầy 3 tuần nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Đây là thời điểm nhiều người dân lựa chọn đi du lịch hoặc về quê thăm người thân.
Năm nay giá vé máy bay có xu hướng tăng cao hơn mọi năm.
Xu hướng du lịch, nhu cầu đi lại của người dân có sự thay đổi như thế nào?
Tại thời điểm ngày 11 tháng 4 năm 2024, trên trang web của hãng.
Giá vé máy bay khứ hồi chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh của hãng Vietjet đi ngày 27 tháng 4.
Về ngày 1 tháng 5, thấp nhất là 3,25 triệu khứ hồi và cao nhất là 16,2 triệu đồng khứ hồi.
Trong khi đó, giá vé máy bay của Vietnam Airlines có lịch trình cùng ngày đi từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thấp nhất 3,85 triệu đồng và cao nhất lên tới trên 15,1 triệu đồng.
Chặng Hà Nội Nha Trang của hãng Vietjet đi ngày 26 tháng 4.
Về ngày 1 tháng 5 có giá thấp nhất 5 triệu khứ hồi và giá cao nhất 9 triệu khứ hồi.
Các chuyến bay đi từ Hà Nội, Điện Biên đã hết chỗ trong các ngày 27 đến 28 tháng 4.
Chuyến bay Điện Biên Hà Nội đã hết chỗ đến ngày 14 tháng 5.
Theo lịch nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 mới nhất, người lao động được nghỉ liên tục.
5 ngày, nhu cầu về quê, đi du lịch thường có xu hướng tăng.
Theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, tính đến ngày 18 tháng 4, các hãng hàng không.
Đã cung ứng trung bình 100.000 đến 110.000 ghế mỗi ngày trên các đường bay nội địa.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, tăng khoảng 20% so với lịch bay trung bình.
Trong tháng 3 năm 2024. Tuy nhiên hiện nay, tỷ lệ đặt chỗ của hành khách chỉ ở mức trung bình.
Từ 40 đến 60% đối với các đường bay nội địa đi từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân có xu hướng đi du lịch bằng ô tô đến các địa điểm trong phạm vi vài trăm km.
Ví dụ nếu như ở Sài Gòn, du khách sẽ đi đến các địa điểm du lịch Mũi Né, Hồ Tràm, Nha Trang.
Các địa điểm xung quanh Hà Nội như Sầm Sơn, Hạ Long, Hòa Bình, Sapa cũng được người dân lựa chọn.
Mới đây, giải jackpot một có giá trị cao nhất từ trước đến nay, hơn 314 tỷ đồng vừa được Vietlott tìm ra.
Điều thú vị là có hai khách hàng cùng trúng giải độc đắc này.
Vậy hai tấm vé số trúng độc đắc 314 tỷ được bán ra ở đâu?
Sáng 12 tháng 4, công ty xổ số điện toán Việt Nam Vietlott thông báo kỳ quay số mở thưởng.
Ngày 11 tháng 4 năm 2024, sản phẩm Power 6 trên 55.
Có hai khách hàng trúng jackpot 1 với trị giá mỗi giải thưởng trên 157 tỷ đồng.
Vé trúng thưởng được bán ra tại cửa hàng số 14 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 19, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Và số 10 Phạm Đình Hổ, phường 1, quận 6, tp hcm.
Ngoài ra, Vietlott cũng thông tin kỳ quay số mở thưởng ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Sản phẩm Power 6 trên 55 có hai khách hàng trúng jackpot 2, trị giá mỗi giải trên 2,2 tỷ đồng.
Vé trúng thưởng được bán ra tại cửa hàng số 1/102 A Ngô Quyền.
Thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Và số 2D Lê Lai, phường 3, thành phố Vũng Tàu, Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào tối 11 tháng 4, Vietlott xác định có hai khách hàng cùng trúng giải jackpot 1 trị giá hơn 314 tỷ đồng.
Trong kỳ quay số mở thưởng lần thứ 1020 của loại hình xổ số Power 6 trên 55.
Đây cũng là giải jackpot 1 có giá trị lớn nhất từ trước đến nay.
Vé số trúng jackpot 1 trị giá hơn 314 tỷ đồng có chứa dãy số 0306.
Vietlott cho biết có hai khách hàng cùng sở hữu tấm vé có chứa dãy số này.
Như vậy, giải độc đắc Jackpot 1 sẽ được chia đôi cho mỗi người khoảng 157 tỷ đồng.
Sau khi trừ thuế 10%, mỗi người sẽ nhận về 141,3 tỷ đồng.
Giải thưởng này đã tích lũy gần 5 tháng.
Kể từ lần quay số vào tháng 12 năm 2023.
Đến nay, sản phẩm xổ số tự chọn Power 6 trên 55 mới tìm được chủ nhân của giải jackpot 1.
Cũng trong kỳ quay lần thứ 1020 của loại hình xổ số Power 6 trên 55.
Hệ thống của Vietlott còn tìm ra hai vé số cùng trúng giải jackpot 2.
Trị giá gần 4,58 tỷ đồng.
Giá trị của mỗi tấm vé trúng jackpot 2 là gần 2,29 tỷ đồng.
Sau khi trừ thuế, số tiền mà mỗi vị khách trúng jackpot 2 nhận về là hơn 2 tỷ đồng.
Vé trúng jackpot 2 là tấm vé trùng 5 trên 6 số của giải jackpot 1.
Và số còn lại trùng với con số may mắn mà Vietlott chọn ngẫu nhiên.
Giải jackpot 2 dễ ẵm hơn nhiều so với giải jackpot 1.
Theo thống kê, xác suất để trúng jackpot.
Lên tới 1 trên 28,9 triệu khách.
Còn chatbot 2 là 1 trên 4,8 triệu khách hàng.
Như vậy, xác suất để trúng jackpot 2 cao hơn gấp 6 lần giải jackpot 1.
Thưa quý vị, những vật phẩm mang đậm nét văn hóa truyền thống Việt Nam.
Như mô hình trống đồng, khuê văn các, trang phục áo dài.
Trên chất liệu lụa truyền thống, gốm chu đậu, đồ sơn mài, mây tre.
đã được Đại sứ quán Việt Nam tại Mỹ lựa chọn kỹ càng.
Mang tới trưng bày tại triển lãm mang tên Không gian văn hóa Việt Nam.
Không gian văn hóa Việt Nam được đặt tại Trung tâm Nghiên cứu.
Các bộ sưu tập đặc biệt của Thư viện GMU.
Đây là sự hợp tác hết sức hiệu quả giữa Hội Phu nhân, Phu quân.
Của Đại sứ quán Việt Nam tại Mỹ và trường kinh doanh Costello.
Thuộc Đại học George Mason nhằm đưa ra những giá trị văn hóa.
Đất nước của con người Việt Nam đến gần với sinh viên, thầy cô giáo.
Bạn bè Mỹ và quốc tế.
Chủ tịch Hội Phu nhân Phu quân, Phu nhân Đại sứ Trần Thị Bích Vân.
Cho biết đây là một trong những chuỗi hoạt động quảng bá văn hóa Việt Nam.
Mà hội đã lên kế hoạch từ đầu năm.
Trong thời gian tới, Hội Phu nhân Phu quân sẽ cùng với Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Mỹ thực hiện nhiều chương trình mang không gian văn hóa Việt.
Đến các trường đại học Mỹ và những không gian công cộng.
Có sức lan tỏa đến đông đảo bạn bè Mỹ và bạn bè quốc tế tại Mỹ.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 tháng kể từ khi Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Mỹ bày tỏ mong muốn thiết lập góc Việt Nam ở Thư viện GMU.
Trong buổi đại sứ Nguyễn Quốc Dũng tiếp hiệu trưởng trường Costello.
Ông Ajay Vinze, ý tưởng ban đầu đã nhanh chóng được hiện thực hóa.
Thành không gian văn hóa Việt Nam.
Lễ khai mạc triển lãm không gian văn hóa Việt Nam đã được mở màn.
Một cách sinh động với tiết mục múa sen và trình diễn trang phục dân tộc Việt Nam.
Do chính các phu nhân trong hội phu nhân phu quân của đại sứ quán tự biên tự diễn.
Hình ảnh tà áo dài thướt tha, áo bà ba đằm thắm, chiếc nón quai thao.
Áo tứ thân mớ ba mớ bảy và bộ váy áo mũ của dân tộc Hơ Mông.
Đã thu hút các thầy cô và các bạn sinh viên của GMU.
Bởi vẻ đẹp duyên dáng và sự rực rỡ của những sắc màu.
Tham quan khu trưng bày không gian văn hóa Việt Nam.
Các bạn bè quốc tế đều trầm trò khen ngợi.
Khi được trải nghiệm lịch sử văn hóa Việt Nam qua những bộ trang phục áo dài.
Qua hình ảnh những con rối bằng sứ, những lọ hoa gốm chu đậu.
Đồ sơn mài, mây tre, tranh dân gian Đông Hồ theo phong cách hiện đại.
Của họa sĩ trẻ Xuân Lam, lụa De Siêu với giá trị văn hóa Đông Tây kết hợp.
Đặc biệt nhất là ba mẫu vật làm bằng tăm tre của công ty Borg.
Gồm Trống Đồng, Khuê Văn Các và Bản đồ Việt Nam.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Chiều ngày 11 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Công an quận Hà Đông đã thực hiện các biện pháp tố tụng đối với Vũ Văn Hùng.
Sinh năm 2001 ở huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo phòng cảnh sát giao thông, khoảng 15 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Tổ công tác Y4141 Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại ngã tư Mậu Lương Phúc La.
Thuộc địa bàn phường Kiến Hưng, quận Hà Đông.
Phát hiện một thanh niên điều khiển xe máy Honda SH màu đen.
Biển kiểm soát 29X7 383XX có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu lái xe dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, cảnh sát 141 phát hiện trong cốp xe của Hùng.
Có một khẩu súng ngắn màu đen bằng kim loại.
9,5 cm, trên thân có dòng thông số lạ cùng một băng tiếp đạn với hai viên đạn.
Tổ công tác đã khống chế đối tượng, bàn giao cho công an sở tại xác minh xử lý.
Tại cơ quan công an, danh tính nam thanh niên được làm rõ là Vũ Văn Hùng.
Hùng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Năm 2019, Hùng bị Tòa án Nhân dân huyện Thanh Oai xử phạt 2 năm tù giam.
Tới năm 2022,

Cơ quan công an, Hùng khai báo do có nhu cầu tìm kiếm một khẩu súng quân dụng để phòng thân.
Nên anh ta lên mạng tìm cách mua khẩu súng, hai viên đạn quân dụng với giá 10 triệu đồng rồi cất giấu ở nhà.
Ngày 3 tháng 4, Hùng lấy súng đạn ra xem rồi mang khẩu súng để vào trong cốp xe.
Hai viên đạn Hùng tháo ra và cho vào túi áo khoác chống nắng.
Quá trình di chuyển từ nhà qua nhiều tuyến đường phố đến khu vực Mậu Lương, Hùng bị công tác 141 kiểm tra phát hiện.
Tối ngày 11 tháng 4, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, phòng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội.
Lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại ngã tư Lê Đức Thọ, Hàm Nghi, quận Nam Từ Liêm.
Cảnh sát xác định đây là tuyến đường tập trung nhiều nhà hàng quán bia.
Nên kéo theo tình trạng tài xế đã sử dụng rượu bia vẫn điều khiển phương tiện.
Một làn đường Lê Đức Thọ hướng đi đại lộ Thăng Long.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông ngăn lại để kiểm tra phương tiện lưu thông qua.
Sau ít phút lập chốt, tổ công tác đã dừng 5 người điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó chủ yếu là các trường hợp vi phạm ở mức thấp.
Tài xế VVC 39 tuổi, trú tại Thái Bình, lái xe máy mang biển kiểm soát 29C168.
Vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,14 mg trên một lít khí thở.
Trình bày với cảnh sát giao thông, tài xế VVC cho biết.
Mình đi thăm người nhà ở bệnh viện K thì ra uống bia với bạn bè.
Cũng theo tài xế C.
Ở trên bàn tiệc, anh mới uống nửa lon bia.
Anh cho biết việc từ chối bạn bè mới uống khá khó khăn.
Nhưng sau lần bị phạt này, bản thân sẽ rút kinh nghiệm và không tái phạm.
Tổ công tác đã lập biên bản xử phạt tài xế C với số tiền 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 11 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, cán bộ các phường thường xuyên ra quân bắt chó thả rông ở nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 11 tháng 4.
Một người dân ngụ khu phố 2 phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Nhốt chó trong nhà rồi đi công việc.
Tuy nhiên con vật thoát ra ngoài chạy rông trong khu dân cư.
Lúc này tổ bắt chó chạy rông.
Gồm 6 thành viên thuộc Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh.
Đi tuần tra phát hiện thú cưng của người này.
Lang thang trước số nhà 14 trên 10 đường số 4.
Liền dùng vợt lưới bắt giữ.
Khi tổ công tác rời đi, bà T hay tin liền đuổi theo.
Thấy cháu của mình nhốt trong lồng sắt trên xe tải.
Người phụ nữ mếu máo bật khóc.
Một cán bộ phường trấn an người này.
Hôm sau lên phòng kinh tế Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh.
Nhận quyết định đóng phạt đem chó về.
Lúc này, người này mới ngừng khóc.
Và nhìn con chó bị các cán bộ đưa đi.
Chốt phiên ngày 11 tháng 4.
Giá vàng miếng 4 con 9 tại SJC Tp hcm.
Là 82,2 triệu đồng trên một lượng mua vào.
Và 84,2 triệu đồng trên một lượng bán ra.
SJC Biên Hòa niêm yết.
Ở mức 81,8 triệu đồng trên một lượng.
Mua vào và 83,8 triệu đồng trên một lượng bán ra.
Doji Hà Nội niêm yết.
Ở mức 81,9 triệu đồng trên một lượng.
Mua vào và 83,9 triệu đồng trên một lượng bán ra.
Doji Thành phố Hồ Chí Minh.
Mua vàng SJC ở mức 81,9 triệu đồng trên một lượng.
Bán ra ở mức 83,9 triệu đồng trên một lượng.
Mới đây trong đợt nắng nóng gay gắt diện rộng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Yêu cầu hiệu trưởng các trường chú ý.
Việc điều chỉnh thời khóa biểu.
Và các hoạt động cho phù hợp với thời tiết hiện nay. Yêu cầu của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh được đưa ra trong bối cảnh các tỉnh Đông Nam Bộ đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt trên diện rộng. Cụ thể, Sở yêu cầu các trường lưu ý việc điều chỉnh thời gian học, hoạt động các môn giáo dục thể chất, quốc phòng an ninh.
Và các hoạt động ngoài trời, ngoại khóa cho phù hợp. Ngoài ra, trường học hạn chế các hoạt động như xếp hàng điểm danh, xếp hàng lên lớp tại thời điểm nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Ông Huỳnh Thành Phú, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân, quận 1 cho biết.
Nhà trường mua thêm 12 cây nước lạnh.
Kê dọc các hành lang.
Thuê ô tô che toàn bộ sân trường.
Để giảm ánh nắng trực tiếp chiếu vào.
Bảo trì hệ thống quạt, máy lạnh.
Học sinh được nhắc uống đủ nước.
Mang theo mũ che chắn khi di chuyển dưới trời nắng.
Cùng với đó, các giờ thể dục giáo dục quốc phòng.
Được chuyển lịch sang đầu giờ sáng.
Hoặc cho học sinh học trong phòng đa năng.
Tại trường tiểu học Lê Văn Thọ, quận Gò Vấp.
Nhà trường đã khẩn trương ra soát, sửa chữa.
Thay thế các thiết bị hỏng hóc.
Tại các phòng học như quạt điện, điều hòa, quạt thông gió.
Nhằm chống nóng cho học sinh.
Cùng với đó, đơn vị này cũng tiến hành che chắn.
Hướng nắng chiếu vào phòng học.
Tuyên truyền học sinh tăng cường uống nước.
Ở khối mầm non.
Tuy thuận lợi hơn trong việc bố trí linh hoạt các hoạt động.
Nhưng nhiều nhà trường cũng tăng cường.
Các biện pháp đảm bảo sức khỏe cho trẻ.
Đặc biệt là phần thực đơn được xây dựng phù hợp.
Để đảm bảo bù đủ nước.
Và cung cấp đủ dinh dưỡng, vitamin.
Tăng cường rau xanh quả chín.
Mới đây, đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết.
Thành phố sẽ phun nước rửa đường trở lại.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Đồng thời triển khai nhiều giải pháp.
Để cải thiện chất lượng môi trường không khí.
Theo đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Những năm gần đây.
Tình trạng ô nhiễm không khí ở Hà Nội.
Là vấn đề cấp bách.
Các kết quả quan trắc cho thấy.
Số ngày có chỉ số không khí.
VNAQI ở mức kém và xấu.
Chiếm tỷ lệ hơn 30%.
Tổng số ngày quan trắc trong năm.
Ô nhiễm không khí ở Hà Nội.
Chủ yếu là ô nhiễm bụi mịn.
Xuất hiện trên toàn thành phố.
Trong đó khu vực thành phố ô nhiễm nghiêm trọng hơn ngoại thành.
Theo kết quả nghiên cứu.
Do Trung tâm Nghiên cứu Quan trắc.
Và mô hình hóa môi trường thực hiện.
Nồng độ bụi PM 2.
Trung bình năm của thành phố.
trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đều vượt quy chuẩn.
Kỹ thuật quốc gia gần hai lần.
Và vượt hơn 8 lần.
So với khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Riêng với NO2 và O3.
Ô nhiễm cục bộ đã xuất hiện.
Tại một số thời điểm.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức.
Đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
ngày mười một tháng bốn
Đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiến hành lập hồ sơ xử lý.
Hai đối tượng gồm.
LDB 38 tuổi.
Và NHD, 33 tuổi.
Cùng ngụ ở.
Xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Về hành vi đổ thuốc trừ sâu xuống sông Đồng Nai.
Để đánh bắt hải sản.
Trước đó, rạng sáng ngày 10 tháng 4,
Lực lượng đội cảnh sát đường thủy.
Đang tuần tra trên tuyến sông Đồng Nai.
Khi đến khu vực Vàm Cái Sứt.
thuộc xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện và bắt quả tang.
Hai đối tượng LDP và NHD.
Đang thực hiện hành vi vớt tôm, cá.
nghi bị nhiễm thuốc trừ sâu.
Khi phát hiện lực lượng công an.
Đối tượng B đã vứt bỏ vỏ chai thuốc trừ sâu.
Nhãn hiệu Sanpen Alpha.
Xuống sông Đồng Nai để phi tang.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị lực lượng công an.
Kịp thời bắt giữ.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Quảng Ngãi ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở.
Nơi làm việc đối với ông Nguyễn Phạm Trọng Nghĩa.
50 tuổi, Phó trưởng ban quản lý.
Khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp.
Tỉnh Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khởi tố bị can.
Trần Thạnh Nam, 46 tuổi.
Đường Thành Thái, phường Trần Phú.
thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Là Phó trưởng phòng Quản lý Tài nguyên và Môi trường.
Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất.
Và các cụm công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
về hành vi đưa hối lộ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Trưa ngày 11 tháng.
Dưới chân cầu Phú Mỹ, phường Thành Mỹ Lợi.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra va chạm giao thông.
Sự việc xảy ra vào lúc 12 giờ 15 phút.
Theo đó, xe tải cầu chạy qua đường.
Cầu Phú Mỹ, hướng quận 7.
đi tp Thủ Đức.
Khi đang đổ dốc cầu thì xe này mất thắng.
Dẫn tới sự việc trên.
Hậu quả, đầu xe tải dính chặt.
Vào phần hông phía sau container.
Tài xế và phụ xe bị thương.
Nhớt và xăng trong xe tải cầu tràn xuống đường.
Lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức.
Cùng đội cảnh sát giao thông.
Cát Lái, phòng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đến hiện trường đưa tài xế ra khỏi cabin.
Để đi cấp cứu.
Đồng thời dùng cát giải lên khu vực nhớt bị đổ.
Xuống đường để tránh trơn trượt cho các phương tiện.
Vừa qua, Tổ chức Động vật châu Á.
Đã thực hiện cứu hộ thành công ba cá thể gấu ngựa.
Từ một hộ gia đình ở xã Phụng Thượng.
Huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Ba gấu ngựa có nguồn gốc hợp pháp.
Được gia đình chủ nuôi ở Phụng Thượng.
Tự nguyện chuyển giao vì mục đích nhân đạo.
Cả ba gấu ngựa đều được nuôi lâu năm.
Gắn chip quản lý và có hồ sơ đầy đủ.
Theo dõi theo đúng quy định. Cả.
Ba gấu nhanh chóng được các chuyên gia cứu hộ.
Dụ sang lồng vận chuyển và di chuyển.
Cùng ngày về vườn quốc gia Bạch Mã.
Cứ 2 đến 3 tiếng đi trên đường.
Nhân viên chăm sóc sẽ kiểm tra và tiếp nước.
Lá chuối và cho gấu ăn để đảm bảo.
Sức khỏe tốt cho gấu.
Trong hành trình gần 800 cây số di chuyển đường bộ.
Chi cục Kiểm lâm thành phố Hà Nội.
Hạt kiểm lâm số 5 đồng hành hỗ trợ.
Mọi thủ tục bàn giao và phối hợp chặt chẽ.
Với Tổ chức Động vật châu Á.
Trong công tác cứu hộ gấu.
Bảo tàng tỉnh Thanh Hóa hiện lưu giữ khá nhiều hiện vật.
Ghi dấu những đóng góp của quân và dân Thanh Hóa.
Cho chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Cách đây 70 năm.
Cuộc kháng chiến chống Pháp của dân tộc Việt Nam.
Kết thúc thắng lợi bằng chiến thắng Điện Biên Phủ.
Một pháo đài bất khả xâm phạm.
Một tập đoàn cứ điểm mạnh nhất.
Của thực dân Pháp ở Đông Dương.
Trong suốt 9 năm kháng chiến trường kỳ.
Chống thực dân Pháp xâm lược.
Quân và dân Thanh Hóa vừa chiến đấu.
Vừa phục vụ chiến đấu.
Chi viện sức người sức của cho các mặt trận.
Các chiến trường, đóng góp xứng đáng.
Vào thắng lợi chung của dân tộc Việt Nam.
Tính từ đầu năm 1951.
Khi bộ đội ta mở chiến dịch Trung Du.
Cho tới chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thanh Hóa đã huy động và vận chuyển.
Đáp ứng tới 70% nhu cầu vật chất cần thiết.
Cho các chiến dịch.
Tính riêng về lực lượng.
Thanh Hóa đã động viên được 56.792 thanh niên tòng quân.
Bổ sung cho các chiến trường.
Chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Đánh dấu sự đóng góp lớn nhất của hậu phương Thanh Hóa.
Trong toàn chiến dịch.
Tỉnh Thanh Hóa đã đóng góp 30% người.
Trong độ tuổi lao động tham gia dân công.
Với tổng số dân công lên tới 178.924 người.
Và 27 triệu ngày công.
Hơn 3.500 xe đạp thồ được huy động.
Với gần 16.000 lượt vận chuyển.
một một trăm hai mươi sáu xe đạp thổ

Đặc biệt có cả 31 chiếc ô tô.
Thớt voi.
Thanh Hóa đã vận chuyển ra mặt trận Điện Biên.
Tấn gạo.

Con lợn.

150 tấn đậu.
Lọ nước mắm.
Cùng hàng trăm tấn rau các loại.
Chiếm 40% số thực phẩm.
Sử dụng trong chiến dịch.
Hiện nay Bảo tàng tỉnh Thanh Hóa.
Còn lưu giữ.
Khá nhiều hiện vật đóng vai trò quan trọng.
Và đã trở thành biểu tượng đẹp.
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Của nhân dân Việt Nam nói chung.
Quân và dân Thanh Hóa nói riêng.
Đặc biệt là các hiện vật.
Trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ huyền thoại.
Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Cờ Đăng.
Tổ chức phục dựng lễ cầu mưa.
Của dân tộc Ba Na tại làng Hờ Náp.
Đây là một trong những nghi lễ truyền thống đặc trưng.
Của các làng dân tộc thiểu số.
Tại tỉnh Gia Lai.
Thuộc di sản không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên.
Đúng 9 giờ.
Lễ cúng cầu mưa.
Ở làng Hần Áp bắt đầu.
Già làng Bác mặc lễ phục.
Chậm rãi bước đến ngồi trước ghè rượu.
Trên một mô đất cao ráo sạch sẽ trong làng.
Xung quanh là sự góp mặt.
Của bà con dân làng cùng khách tham quan.
Đang hào hứng theo dõi buổi lễ.
Trước khi cúng.
Già làng đặt các món lễ vào giá.
Đã chuẩn bị để trước ghe.
Cùng với con gà, thịt heo.
Và đặt trên lá chuối.
Già làng cầm lá vẫy bằng tay ba lần.
Rồi khấn mời các vị Giang Công.
Yang Đắc, thần núi thần sông nhận lễ.
Sau bài khấn kéo dài.
Chừng 15 phút.
Dân làng sẽ được lần lượt cùng nhau thưởng thức rượu cần.
Lễ cúng cầu mưa là.
Nghi lễ truyền thống của dân tộc Ba Na.
Và các dân tộc khác ở Tây Nguyên.
Thường được tổ chức trước khi bắt đầu.
Vụ lúa rẫy trong năm, cầu mưa thuận.
Gió hòa, ít sâu bệnh hại, mùa màng tươi tốt.
Đây cũng là dịp bà con.
Ở các buôn làng có dịp chung vui.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Đoa.
Việc tổ chức phục dựng lễ cúng cầu mưa.
Ở làng Hờ Náp.
Là một phần trong đề án bảo tồn.
Và phát huy giá trị bản sắc văn hóa truyền thống.
Của các dân tộc theo tinh thần.
Nghị quyết số 33 NQTVK.
Ngày 9 tháng 6 năm 2000.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa.
Con người Việt Nam.
đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Việc phục hồi, phát huy các nghi lễ truyền thống.
Còn nhằm thắt chặt tình đoàn kết gắn bó.
Trong cộng đồng.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển.
Kinh tế xã hội ở các buôn làng.
Giá điện hai thành phần.
Gồm giá công suất và điện năng.
Người sử dụng điện sẽ phải trả phí cố định hàng tháng.
Giống như phí thuê bao cước điện thoại.
Liệu khi áp dụng,
Tiền điện phải trả hàng tháng có giảm.
Tại tọa đàm.
Cung ứng điện cao điểm mùa khô.
Tổ chức mới đây.
Ông Võ Quang Lâm, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Cho biết tập đoàn này đang báo cáo.
Bộ Công Thương để sớm thí điểm.
Các cơ chế giá điện hai thành phần.
Trong năm nay trước khi triển khai diện rộng.
Từ năm 2025.
Tháng 1 năm 2024.
Bộ Công Thương đã có văn bản gửi Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Yêu cầu khẩn trương xây dựng.
Cơ chế giá điện hai thành phần.
Gồm giá công suất và giá điện năng.
Đồng thời xây dựng lộ trình, đề xuất.
Đối tượng khách hàng áp dụng giá bán điện hai thành phần này.
Hệ thống giá điện hai thành phần.
Là giá điện công suất.
Chủ yếu bù đắp cho chi phí cố định của nhà máy.
Còn giá điện năng.
Chủ yếu bù đắp chi phí biến đổi.
Với việc áp dụng thêm thành phần giá công suất.
Sẽ khuyến khích khách hàng sử dụng điện hiệu quả.
Góp phần nâng cao hệ số phụ tải điện.
Và tiết kiệm được tiền điện.
Đồng thời giúp giảm việc đầu tư công suất nguồn.
Và mở rộng lưới điện.
Giảm chi phí tránh được.
Đáp ứng nhu cầu điện cho khách hàng.
Và thu hồi được chi phí đầu tư đối với khách hàng.
Đăng ký công suất lớn.
Nhưng sử dụng ít hơn so với mức công suất đã đăng ký.
Ông Nguyễn Minh Đức.
Ban pháp chế Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI cho biết.
Cơ chế này khá giống với giá cước điện thoại cố định.
Tức là sẽ có một số tiền phải trả cố định.
Dù không nghe gọi.
Là tiền thuê bao hàng tháng.
Hay giá công suất.
Phần thứ hai tính đến dung lượng nghe gọi.
Tương tự với điện là lượng điện năng tiêu thụ.
Gọi là giá điện năng.
Cơ chế này công bằng hơn.
Bởi nó phản ánh chính xác chi phí phải bỏ ra.
Để phục vụ mỗi khách hàng.
Là chi phí đường dây, trạm biến áp.
Và chi phí điện năng.
Chuyên gia cho rằng tác động đầu tiên của cơ chế giá điện hai thành phần.
Là giảm việc bù chéo giữa các khách hàng.
Cùng đó, cơ chế này.
Cũng tránh các khách hàng đăng ký công suất lớn.
Nhưng không dùng.
Ngoài ra, việc điều chỉnh giá sẽ linh hoạt hơn.
Do tách bạch được hai thành phần.
Trong đó giá điện năng biến đổi lớn.
Trong khi chi phí đầu tư thay đổi chậm hơn.
Với hộ sinh hoạt.
Nếu áp dụng cơ chế này.
Tiền điện cũng sẽ được tính toán khác nhau.
Ví dụ, hai hộ tiêu dùng điện.
Cùng tiêu thụ sản lượng 20 kW trên một ngày.
Nhưng nếu đăng ký công suất khác nhau.
Thì chi phí tiêu thụ điện sẽ khác.
Đây là điểm khác biệt.
Thay vì phải trả một hóa đơn giống như hiện nay.
Người sử dụng công suất như nhau.
Nhưng thời gian sử dụng điện 24 trên 24 giờ.
Sẽ có mức giá khác.
Với người chỉ sử dụng điện từ 3 đến 5 giờ.
Vì hai giá sẽ khác nhau.
Vì vậy khi đưa giá công suất vào.
Buộc khách hàng sử dụng điện.
Cân nhắc đăng ký mức công suất tiêu thụ cho phù hợp.
Việc này tránh tình trạng hiện nay.
Là lắp đặt công suất lớn.
Nhưng thực tế sử dụng điện không theo kịp.
Sẽ khiến cho ngành điện lỗ và lãng phí đầu tư.
Chuyên gia kinh tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long.
Đề xuất cần nghiên cứu triển khai áp dụng thí điểm.
Giá bán điện hai thành phần.
Có cơ chế ưu đãi.
Giảm giá để khuyến khích các khách hàng.
Sử dụng giá điện hai thành phần.
Đối với ngành điện.
Việc quy định giá điện hai thành phần giúp giảm được chi phí đầu tư hệ thống điện khi các hộ sử dụng điện ổn định.
Phụ tải ở mọi thời điểm sẽ ổn định.
Ở mức thấp.
Không tăng cao công suất vào giờ cao điểm.
Đối với khách hàng sử dụng điện.
Giá điện hai thành phần giúp giảm giá mua điện.
Bằng cách tăng thời gian sử dụng điện.
Giá điện theo công suất khuyến khích.
Việc tiết kiệm công suất mà không tính đến.
Việc tiết kiệm điện năng.
Giá điện theo điện năng, khuyến khích sử dụng điện tiết kiệm.
Điện năng tiêu thụ mà không đến.
Tính lượng công suất liên quan.
Giá điện hai thành phần có được ưu điểm.
Và khắc phục được những nhược điểm.
Của mỗi loại giá nêu trên.
Góp phần làm cho hệ thống điện phát huy hiệu quả.
Sử dụng mang lại lợi ích cho cả khách hàng sử dụng.
Và ngành điện.
Tiến sĩ Nguyễn Huy Hoạch.
Hội đồng Khoa học Năng lượng Việt Nam cho biết.
Trên thế giới, việc tính giá điện hai thành phần.
Đã được nhiều nước thực hiện.
Gồm giá công suất tính theo kW.
Và giá điện năng tính theo kWh.
Phần lớn áp dụng cho các khách hàng sử dụng điện.
Cho mục đích sản xuất, kinh doanh.
Và có một số nơi áp dụng.
Cho cả điện sinh hoạt.
Theo tiến sĩ Nguyễn Huy Hoạch.
Trong bối cảnh các công ty điện lực.
Đã áp dụng công tơ điện tử.
Đặc biệt là khách hàng sử dụng điện.
Cho mục đích sản xuất kinh doanh.
Việc triển khai giá bán điện theo công suất và điện năng.
Là cần thiết nhằm đảm bảo.
Giá điện phản ánh đúng, đủ chi phí.
Tuy nhiên, ông Hoạch cho rằng.
Chưa thể đánh giá chính xác.
Việc áp dụng cơ chế giá điện hai thành phần này.
Sẽ khiến cho giá điện thực tế.
Phải chi trả tăng hay giảm.
Chỉ có một điều chắc chắn rằng.
Là việc cấp điện sẽ luôn ổn định.
Nguồn điện được phát triển đúng với nhu cầu thực tế sử dụng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.